Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã về dự ngày hội đại đoàn kết cùng với nhân dân xóm Sen Ba, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, Nghệ An và dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Trước khi dự ngày hội đại đoàn kết, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và lãnh đạo tỉnh Nghệ An dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Dự ngày hội đại đoàn kết, thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những kết quả mà xóm Sen Ba đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời mong muốn cấp ủy chính quyền các cấp cần tiếp tục phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, quan tâm chăm lo, giúp đỡ các gia đình chính sách, người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, người nghèo, tiếp tục phát huy dân chủ, giữ gìn kỷ cương, sống theo hiến pháp và pháp luật, cũng như thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng.
Đảng và Nhà nước. Dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng quà cho cán bộ, nhân dân xóm Sen Ba, trao 3 sổ tiết kiệm, mỗi sổ 10 triệu đồng cho 10 gia đình có hoàn cảnh khó khăn và trao quà cho một số gia đình chính sách, nhà giáo ưu tú và học sinh nghèo vượt khó. Tổ chức trồng cây đại đoàn kết trong khuôn viên nhà văn hóa xóm.
Chiều cùng ngày, đồng chí Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc mừng và tặng quà kỷ niệm trao thưởng cho các học sinh đạt giải quốc tế và các thầy cô có học sinh đạt giải quốc tế và khu vực cho nhà trường nhân ngày 20 tháng 11.